Tại Lâm Đồng, đến 14 giờ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 2, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Lâm Đồng đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân, một người nước ngoài và một người Việt Nam, tử nạn tại thác Hang Cọp ở xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Thông tin ban đầu, sáng ngày 23 tháng 2, một nhóm du khách nước ngoài đi cùng hướng dẫn viên người Việt Nam thuộc một công ty tổ chức tour du lịch đóng tại Đà Lạt vào thác Hang Cọp, sau đó tổ chức trò chơi cảm giác mạnh đu dây vượt thác và không may xảy ra tai nạn.
Đến 14 giờ cùng ngày, thi thể hai nạn nhân đã được phát hiện trong lòng suối, cách chân thác khoảng 600 mét. Thác Hang Cọp có độ cao khoảng 50 mét, cách quốc lộ 20, đoạn qua xã Xuân Thọ khoảng 3 km. Khu du lịch này đã bị bỏ hoang thời gian qua.
Sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu nạn. Hiện thi thể các nạn nhân đã được đưa ra khỏi hiện trường, chưa xác định được danh tính.